Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Sau thời gian nghị án, ngày 19 tháng 4, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã tuyên phạt.
Trương Quang Anh Đức, 24 tuổi, 15 năm tù và Trần Nguyễn Duy Phương, 35 tuổi, 10 năm tù.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời về trách nhiệm dân sự.
Hai bị cáo Đức và Phương phải bồi thường hơn 4 tỷ đồng cho các công ty tài chính.
Theo cáo trạng, Đức không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài, Đức tìm hiểu.
Và biết được cách thức mua hàng thông qua hình thức vay trả góp tại các công ty tài chính.
Làm thủ tục đơn giản. Từ đó, Đức tìm những người là sinh viên, học sinh các trường đại học.
Cao đẳng, trung cấp và người lao động tự do trên địa bàn quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Để kết bạn thông qua các trang mạng xã hội.
Cũng theo cáo trạng, hành vi của Đức được thực hiện làm hai giai đoạn.
Giai đoạn từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, Đức một mình thực hiện hành vi dẫn dắt khách hàng.
Đến cửa hàng Thế giới Di động ký hợp đồng mua hàng trả góp để lấy sản phẩm đi bán.
Nhằm chiếm đoạt tài sản của các công ty tài chính.
Giai đoạn từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2021, Đức cấu kết với Phương dẫn dắt khách hàng.
Đến các cửa hàng bán sản phẩm điện tử để ký hợp đồng mua hàng trả góp.
Nhưng thực chất là vay để lấy tiền mặt, không nhận sản phẩm.
Với các cách thức như trên, Đức đã một mình và cùng với Phương thực hiện hành vi.
Chiếm đoạt tài sản của 4 công ty tài chính gồm HD Sài Gòn, FE Credit.
Mirae Asset và Home Credit. Tổng số 363 hợp đồng với tổng số tiền hơn 6,4 tỷ.
Hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm, không chỉ xâm phạm trực tiếp.
Đến quyền sở hữu hợp pháp về tài sản của người khác được pháp luật bảo vệ.
Mà còn ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, gây bất bình hoang mang.
Trong quần chúng nhân dân.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Quang Anh Đức 15 năm tù.
Tuyên phạt bị cáo Trần Nguyễn Duy Phương 10 năm cùng tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu Sở Giáo dục Đào tạo và tổ công tác liên ngành.
Kiểm tra tình hình hoạt động của công ty cổ phần giáo dục quốc tế Mỹ IAS.
Và trường quốc tế IASVN.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã báo cáo với Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về tình hình hoạt động của trường quốc tế AISVN.
Cụ thể, tài khoản tiếp nhận hỗ trợ kinh phí duy trì hoạt động giáo dục của nhà trường.
cho đến cuối năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Do phụ huynh học sinh đồng thuận đóng góp vào khoảng 30,5 tỷ đồng.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng yêu cầu Công ty Cổ phần Giáo dục Quốc tế Mỹ AIS.
Và trường quốc tế AISVN thực hiện công khai tài chính đóng góp của phụ huynh.
Trường phải xác nhận kinh phí do phụ huynh đóng góp hỗ trợ duy trì hoạt động giáo dục.
của nhà trường cho đến cuối năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Cam kết hoàn trả sau khi thực hiện tái cấu trúc công ty.
Sở Giáo dục Đào tạo cho hay đã tổ chức buổi làm việc.
Của Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Giáo dục Quốc tế Mỹ AIS và đại diện tập đoàn.
Capital Group INC, đơn vị dự định đầu tư tái cấu trúc trường quốc tế IISVN.
Buổi làm việc có sự tham gia của các sở liên quan về vấn đề tái cấu trúc.
Công ty Cổ phần Giáo dục Quốc tế Mỹ AIS và trường quốc tế AISVN.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng đề nghị Công an tp Hcm tiếp tục thực hiện các chỉ đạo.
Của Ủy ban nhân dân thành phố về các thông tin liên quan quá trình.
Công ty cổ phần giáo dục quốc tế Mỹ AIS sử dụng nguồn kinh phí hỗ trợ vận hành.
Trường ASVN đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Nhà Bè tiếp tục có những giải pháp.
Ổn định an ninh trật tự tại địa bàn trú đóng của trường.
Với nhiều biện pháp được thực hiện quyết liệt, Công an tp Hcm đã góp phần kéo giảm tội phạm.
Đánh đúng đánh trúng vào các hệ loại đối tượng, trong đó công tác phòng chống tội phạm đường phố.
Như trộm cắp, cướp giật có nhiều chuyển biến rõ nét, đem lại niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Mới đây, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ nhanh nhóm đối tượng trộm cắp tài sản chuyên nghiệp.
Từ nơi khác đến địa bàn quận gây án với thủ đoạn tinh vi táo tợn, đã gây ra nhiều vụ trộm tài sản vào.
Ban đêm. Nhóm này gồm 5 đối tượng, có phân chia vai trò cụ thể cho từng thành viên, trong đó có đối.
Tượng làm nhiệm vụ cảnh giới, đối tượng điều khiển xe để tẩu thoát. Số tài sản trộm cắp được.
Cả nhóm bán lấy tiền chia nhau tiêu xài. Qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ và nguồn tin từ.
Quần chúng nhân dân cung cấp, Công an quận Gò Vấp phối hợp với các đơn vị có liên quan bắt giữ tất cả các.
Đối tượng, đồng thời thu hồi tài sản trả lại cho người dân. Đội cảnh sát hình sự công an quận.
Gò Vấp đã tiến hành truy xét nhanh vụ trộm cắp tài sản ngày 26 tháng 3 2024 xảy ra trên địa.
Bàn phường 14 quận Gò Vấp thì đội cảnh sát hình sự đã bắt được các đối tượng thực hiện hành vi trộm.
Cắp tài sản và đã thu hồi được cái tài sản của đương sự đã bị mất. Hôm nay đội cảnh sát hình sự.
Công an quận Gò Vấp tiến hành trao trả lại cái tài sản của đương sự đã bị mất. Tôi cảm ơn đội cảnh.
Sát hình sự công an quận Gò Vấp đã bắt giữ nhanh các đối tượng trộm cắp tài sản và trao trả tài sản lại.
Cho tôi. Thì qua đó tôi cũng xin tuyên truyền đến người dân bảo quản, cảnh giác bảo quản tài sản của mình tốt.
Hơn. Và nếu như xảy ra vụ việc bị trộm cắp tài sản thì phải báo với cơ quan công an gần nhất để được.
Tội phạm xâm phạm sở hữu như cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản vẫn chiếm tỷ lệ cao trong cơ.
Cấu tội phạm hình sự. Trước tình hình trên, Công an tp Hcm đã tập trung triển khai.
Đồng bộ liên tục nhiều biện pháp nghiệp vụ nhằm đấu tranh quyết liệt, từng bước kiềm chế kéo giảm.
Các loại tội phạm này. Đối với tội phạm cướp giật, công an thành phố coi vụ cướp giật như vụ trọng án.
Và đặt ra tỷ lệ khám phá là 100%. Hiện nay đạt từ 92 đến 93%. Trong những tháng đầu năm 2024.
Số vụ cướp giật tài sản giảm 21% so với cùng kỳ và hầu hết được khám phá nhanh ngay sau khi các đối.
Tượng gây án. Khi có những cái vụ án cướp, vụ cướp giật tài sản xảy ra thì lực lượng công an, lực lượng.
Cảnh sát hình sự của cơ sở, của các quận, huyện, thành phố là đã tiến hành là phải truy xét ngay và được.
Lượng phòng cảnh sát hình sự chúng tôi sẽ cử một cái tổ công.
Tác cùng với công an các quận huyện thành phố đó để tiến.
Hành truy xét xác định được đối tượng và không chỉ những dừng lại ở cái việc bắt giữ đối tượng ở đây mà chúng.
Tôi phải bắt giữ và xử lý nghiêm và kết quả rất khả quan là xử lý các đối tượng tiêu thụ tài sản là.
Do các đối tượng này để phạm tội. Để chủ động phát hiện, đeo bám và xử lý đối tượng, lực lượng cảnh.
Sát hình sự đặc nhiệm, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đã tăng cường lực lượng.
Tuần tra tại các địa bàn là điểm nóng về an ninh trật tự, tăng cường hỗ trợ cho công an cơ sở, đẩy nhanh.
Tiến độ truy xét bắt giữ các đối tượng, không để phát sinh các vụ việc phức tạp gây hoang mang cho quần.
Chúng nhân dân. Ngoài cái việc mà quản lý về mặt nghiệp vụ, làm tốt công tác điều tra cơ bản, cái sự phối hợp.
Nhịp nhàng giữa lực lượng cảnh sát hình sự hai cấp. Thì bên cạnh đó thì cũng được cái sự mà thông báo kịp thời của.
quần chúng nhân dân trong việc phát hiện những đối tượng nghiêm trọng nghiêm trọng nghiêm trọng nghiêm trọng

Phạm tội kịp thời, truy xét nhanh, truy xét nóng để bắt nhanh các đối tượng.
Với việc triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nêu trên, Công an tp Hcm kiên quyết đấu tranh.
Trấn áp quyết liệt mạnh mẽ đối với tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản, không để các loại tội phạm này.
Tiếp tục diễn biến phức tạp trên địa bàn. Công an thành phố mong muốn người dân tiếp tục đồng hành ủng hộ.
Và đặc biệt là cung cấp những thông tin về tình hình an ninh trực tự cho lực lượng công an.
Để nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm, mang lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Thưa quý vị, ngày mai 22 tháng 4 tại Điện Biên, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở lại phiên tòa phúc thẩm.
Xét xử bị cáo Trần Thị Hiền, mẹ nữ sinh giao gà ở Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phiên tòa được mở do quyết định hủy bản án phúc thẩm, đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Của Hội đồng thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao.
Ngày 19 tháng 3 vừa qua, vụ án đã có quyết định đưa ra xét xử, song phiên tòa đã phải trì hoãn.
Trước đó, theo kháng cáo kêu oan của bị cáo Trần Thị Hiền sinh năm 1900.
Mẹ nữ sinh viên giao gà ở Điện Biên bị sát hại dịp Tết 2019 và Vì Thị Thu sinh năm 1982.
Vợ Vì Văn Toán, một trong các hung thủ sát hại nữ sinh Giao Gà.
Trong các ngày 18 và 19 tháng 5 năm 2022, Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành xét xử phúc thẩm.
Vụ án mua bán trái phép chất ma túy. Sau gần 2 ngày xét xử, nhận thấy nhiều tình tiết trong vụ án.
Còn mâu thuẫn nhau, một số tình tiết chưa thật sự sáng tỏ và tại phiên tòa phúc thẩm không thể làm rõ được.
Nên Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định hủy một phần bản án sơ thẩm.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã thực hiện lệnh khởi tố bắt giữ nhóm đối tượng.
Có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Văn Cảnh, Lê Đặng Đình Đoàn, Hồ Đăng Trường và Nguyễn Tiến Mạnh.
Về tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó Lê Đặng Đình Đoàn lên mạng mua khẩu súng và được các đối tượng thay phiên mượn cất giấu.
Trong một lần mâu thuẫn với nhóm thanh niên khác, Nguyễn Tiến Mạnh đã mang súng trên đến quán karaoke.
Bắn thị uy nhưng đã bị nhóm thanh niên truy đuổi ngược lại.
Công an huyện Bình Sơn đã khẩn trương điều tra và làm rõ nhóm đối tượng trên sử dụng và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Thưa quý vị, thời gian qua trong quá trình.

Clip ghi lại cảnh đối tượng mang theo ma túy bị tổ công tác 141 I5 Công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Tuy nhiên, không chấp hành theo yêu cầu của lực lượng chức năng, người này còn có hành vi chống đối và nổ súng.
Ngay sau đó, tổ công tác thu giữ trên tay đối tượng một khẩu súng ngắn bằng kim loại.
Kiểm tra hộp tiếp đạn của súng có 5 viên, ngoài ra còn phát hiện 4 viên đạn và một vỏ đạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã tạm giữ hình sự Nguyễn Bình Minh.
sinh năm 1978 ở phường Tương Mai, Hoàng Mai, Hà Nội để điều tra về hành vi tàng trữ súng đạn và ma túy. Tôi đi thì tôi cầm hai gói ma túy trong người, thì một túi, tôi để túi trước, quần trước, túi bò, túi bên phải, còn gói tôi để ở túi quần sau bên phải. Tôi để khẩu súng trong người cùng con dao găm. Trên đường đi từ Trần Khát Chân về Bạch Mai thì tôi bị lực lượng 141 kiểm tra, thì các đồng chí sờ thấy túi ma túy.
Chúng tôi thấy rằng hầu hết các đối tượng mà có sử dụng vũ khí nóng và tấn công đối với lại lực lượng thực hiện.
Thực thi công vụ thì nó sẽ liên quan đến.
Những tội phạm được xác định là rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Cái thứ hai nữa là cũng có thể đánh giá là tính khí của nhóm những cái đối tượng này là những cái đối tượng mà có tiền án tiền sự.
Hoặc là có nghề nghiệp không ổn định, hoặc tham gia vào các cái tệ nạn ở trong xã hội.
Cho vậy mà nó sẽ dẫn đến những cái tình huống mà các đối tượng là sẽ tấn công lại đối lại lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Mà hầu hết là liên quan đến những loại tội danh rất là nguy hiểm.
Thời gian vừa qua cũng xuất hiện nhiều vụ việc mà các đối tượng vi phạm pháp luật.
Sử dụng vũ khí nóng là súng để đe dọa và tiến hành các hành vi phạm tội.
Đáng chú ý là tình trạng các nhóm đối tượng, nhóm thanh thiếu niên sử dụng hung khí tự chế như dao, kiếm, mã tấu.
Để đâm chém giải quyết mâu thuẫn, gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Một trong những biện pháp mà chúng tôi cho rằng để có thể tăng cường thêm về các hoạt động phòng ngừa về tội phạm.
Thì vẫn là xuất phát từ cái nhận thức của quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là trong các hoạt động về công tác xã hội.
Vấn đề thứ hai nữa là các đơn vị chuyên môn sẽ phải tăng cường các hoạt động tuần tra và kiểm soát, rà soát các di biến động.
Rồi là chúng ta có những cái cách thức để tiến hành quản lý về con người, phát hiện ra các hành vi phạm tội và tiến hành kịp thời xử lý.
Hiện nay, Bộ Công an vừa hoàn tất dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Để lấy ý kiến đóng góp của các cơ quan, tổ chức và cá nhân.
Tới đây, nếu luật được thông qua đưa vào cuộc sống sẽ là hành lang pháp lý vững chắc trong công tác quản lý nhà nước.
Vào phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về lĩnh vực này.
Thưa quý vị, hầm đường sắt Bãi Gió ở đèo Cả qua tỉnh Khánh Hòa dự kiến sẽ thông vào chiều tối ngày hôm nay 21 tháng 4.
Sau gần 9 ngày bị sập khiến đường sắt ách tắc.
Các đơn vị liên quan sẽ tiến hành thông hầm kỹ thuật và thử tải.
Bằng các toa tàu hàng đi qua hầm đường sắt Bãi Gió.
Dự kiến chính thức cho các tàu lưu thông qua hầm Bãi Gió vào lúc 18 giờ ngày hôm nay sẽ đã được lưu thông vào lúc 18 giờ ngày hôm nay.
Các đơn vị thi công đang huy động khoảng 250 cán bộ bơm xi măng liên kết toàn bộ phần đất đá bị sụt.
Sau vỏ hầm với chiều dài khoảng 11 mét và phần sụt trượt trong hầm.
Tổng cộng có 39 mũi khoan, trong đó có 2 mũi khoan từ sườn núi xuống và 37 mũi khoan bên trong hầm.
Để bơm bê tông với áp lực cao, tạo sự kết dính ổn định.
Từ ngày 12 tháng 4 cho đến nay, đơn vị trung chuyển được 110 đoàn tàu khách với khoảng 30.000 hành khách.
Từ ga Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đến ga Giã, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa để tiếp tục hành trình Nam Bắc và ngược lại.
Do thời tiết mưa to, gió lớn khiến căn nhà của một gia đình ở huyện Đồng Văn của tỉnh Hà Giang bị đổ sập.
Dẫn đến một bé gái 5 tuổi tử vong.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban nhân dân huyện Đồng Văn, Hà Giang.
Do ảnh hưởng của đợt mưa to gió lớn diễn ra vào đêm ngày 20 tháng 4 và rạng sáng ngày 21 tháng 4.
Xảy ra tại các xã Sủng Trái, Vân Trải, Lũng Thầu, Lũng Phìn, đã gây thiệt hại cả về người và tài sản.
Trong đó mưa lớn kèm theo gió to đã khiến một bé gái 5 tuổi trú tại thôn Phúng Tủng, xã Sủng Trái tử vong và hai người khác bị thương.
Ngoài ra mưa lớn cũng làm tốc mái 27 ngôi nhà, một trường học, 4 trụ sở thôn và nhiều công trình khác bị hư hỏng nặng.
Ước tính thiệt hại trên 1,3 tỷ đồng. Ngay.
Sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng hỗ trợ nhân dân khắc phục thiệt hại để ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, đêm qua và sáng ngày hôm nay, nhiều khu vực tại thành phố Hà Nội đã xảy ra mưa rông lớn.
Mưa to kèm theo gió giật mạnh đã khiến cho nhiều cây cối tại nhiều khu vực bị gãy đổ.
Theo báo cáo nhanh của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội, chỉ tính riêng trong đêm ngày hôm qua.
Đã có 279 cây xanh bị gãy đổ trên địa bàn thành phố.
Và để khắc phục hậu quả do mưa lớn, đêm qua rất nhiều lực lượng đã được huy động để nhanh chóng xử lý hiện trường.
Và vào đêm ngày hôm qua là một đêm rất vất vả của lực lượng cảnh sát giao thông.
Tuyến đường vành đai 3, đêm 20 rạng sáng ngày 21.
Cây, cột điện đổ la liệt, chắn ngang giữa đường.
Tình trạng cây gãy đổ, bật gốc như thế này diễn ra phổ biến ở nhiều tuyến phố như Hàng Bạc, Nhà Chung.
Bà Triệu, Tràng Thi, Quán Sứ, Hoàng Đạo Thúy, Quang Trung.
Gây ảnh hưởng lớn đến tình hình giao thông.
Ngay trong đêm, các lực lượng chức năng đã được huy động đến các điểm nóng để nhanh chóng xử lý, đảm bảo cho người dân đi lại thông suốt.
Cho đến sáng nay, công tác khắc phục hậu quả do mưa lớn vẫn đang được tiếp tục.
Thành phố và các cơ quan chức năng nên có những cái biện pháp mà cho người đi theo dõi và kiểm tra những cái cây mà có cái số tuổi và số năm nó lớn ấy.
Thì lúc đấy sẽ có những biện pháp để kiểm tra và để giám sát xem là cái số tuổi đấy thì với cái mức độ ảnh hưởng nó như thế nào thì sẽ tránh được những cái hiện trạng như thế này.
Các chuyên gia giao thông khuyến cáo, khi có mưa lớn kèm theo gió giật mạnh, người dân không nên cố gắng di chuyển, nên tìm các vị trí nhà để tránh trú.
Tuyệt đối không trú mưa dưới gốc cây. Đây là vị trí vô cùng nguy hiểm.
Và ngay trong đêm qua, rất nhiều phương tiện đã bị đè bẹp bởi những cây lớn.
Thì chúng ta lựa chọn con đường nào đó là ít cây to để chúng ta đi.
Có thể xa một chút, chúng ta cố gắng đi con đường đấy.
Để đảm bảo là tránh cái tình trạng có thể cây đổ hoặc là cành cây nó rơi vào chúng ta.
Trong quá trình mưa bão thì đất nó sẽ mềm ra.
Đấy, đất mềm ra.
Thế thứ hai là cây thì khi đó là gió thổi nó sẽ lung lay.
Chúng ta biết rằng cái lực gió nó thổi vào cây, nó lung lay cây.
Mà cái gốc cây thì lại bị coi như là đất mềm ra.
Cho nên rất là dễ đổ.
Trú mưa an toàn nhất vẫn là các cái gọi như các cái hiên của các gia đình.
Để đề phòng tình hình mưa dông còn diễn biến trong.
Tiếp theo, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo người dân.
Cần lưu ý những công trình giao thông có sử dụng hàng rào tôn, quây chắn dọc đường.
Người tham gia giao thông cần tuân thủ hiệu lệnh của lực lượng chức năng khi di chuyển qua những khu vực nguy hiểm.
Lực lượng chức năng là khuyến cáo người dân và người tham gia giao thông.
Thứ nhất là thường xuyên cập nhật liên tục các trang thông tin như báo, đài.
Để cập nhật tuyến đường đi làm sao cho an toàn thông suốt.
Không nên đi cố mà phải nghe theo sự điều tiết của lực lượng chức năng và các nhân viên của công ty cấp thoát nước.
Theo dự báo thì trong chiều tối và đêm nay tại Hà Nội có lúc có mưa rào và dông.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức lưu ý cập nhật tình hình thời tiết và giao thông để tránh những rủi ro không đáng có.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Võ Quốc Bảo, thị xã Tịnh Biên về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Sau thời gian theo dõi, tối ngày 1 tháng 4, trong lúc Bảo đang nhận tiền góp của người vay tại nhà trọ, thì lực lượng công an kiểm tra, phát hiện và tạm giữ trên 100 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Lực lượng công an xác định khoảng từ năm 2020 đến ngày bị bắt.
Đã cho nhiều người trên địa bàn thị xã Tịnh Biên vay tiền góp, mỗi lần từ 3 triệu đến 50 triệu đồng bằng hình thức trả góp theo ngày, với lãi suất cho vay từ 10 đến 35% một tháng.
Đến nay, xác định Bảo đã cho 53 người vay tiền, thu lợi bất chính trên 300 triệu đồng.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai vừa bàn giao hai phương tiện ghe gỗ để trạm cảnh sát giao thông đường thủy Cát Lái, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hồ Chí Minh điều tra làm rõ hành vi khai thác.
Và vận chuyển cát trái phép.
Trước đó, lực lượng phối hợp tiến hành kiểm tra trên tuyến sông Đồng Nai thuộc địa bàn phường Long Phước, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh, phát hiện một ghe gỗ có gắn thiết bị bơm hút cát đang bơm hút cát từ dưới sông lên ghe gỗ.
Thấy lực lượng chức năng, các đối tượng trên ghe bơm hút cát đã điều khiển ghe bỏ chạy về hướng rạch nước thuộc địa bàn huyện Long Thành để lẩn trốn.
Sau đó biết không thể trốn thoát, các đối tượng đã bỏ lại phương tiện, nhảy xuống sông tẩu thoát.
Lực lượng công an đã tạm giữ ghe hút cát cùng các máy móc thiết bị liên quan.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt hai đối tượng về hành vi vận chuyển động vật nguy cấp quý hiếm, thu giữ ba cá thể tê tê.
Trước đó vào lúc 18 h 40 phút ngày 19 tháng 4, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên quốc lộ 1A, địa phận xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An.
Phát hiện hai đối tượng Nguyễn Sĩ Tiếp và Trần Trung cùng chú tại xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu điều khiển xe mô tô đang có hành vi vận chuyển trái phép ba cá thể tê tê được cất giấu trong ba lô.
Tại cơ quan công an, Tiếp và Trung khai nhận số tt nói trên được mua từ nước ngoài, trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tỉnh Quảng Bình trong thời gian vừa qua đã triển khai nhiều giải pháp bảo vệ rừng, trong đó có vận động bà con thực hiện trồng rừng thay.
Thế bằng cây bản địa. Đến nay đã có hàng trăm hộ dân thực hiện công tác phủ xanh đất trống với nhiều mô hình lấy ngắn nuôi dài bằng cách trồng xen kẽ cây ngắn ngày, cây dược liệu dưới tán rừng.
Nhận trồng 8.500 cây bản địa trên diện tích 7 hectare từ Va, ông Trương Quang Thiết tại xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình đã nâng tổng diện tích trồng cây gỗ lớn, cây bản địa của mình lên 32 hectare.
Ông Thiết đã trồng rừng gần 20 năm và đã làm giàu từ rừng.
Bằng cách trồng xen kẽ cây dược liệu như thiên niên kiện, ba kích tím, khôi tía, thu hoạch từ trồng rừng đem lại cho gia đình ông khoảng 250 triệu đồng. Này, như vậy là để cho nó đảm bảo về phát triển kinh tế lâu dài thì trước hết mình phải trồng cây ngắn ngày.
Thì sau đó như vậy là lấy cái ngắn nuôi dài và đồng thời như vậy là để cho cây bản địa nó phát triển.
Nhưng mà ngược lại trên cái mảnh đất này anh muốn phát triển được thì ngược lại là phải trồng cây bản địa.
Bởi vì cái cây bản địa thì nó như vậy là nó phát triển nhưng mà là nó tỏa tán xuống để như vậy tạo độ ẩm cho cây phát triển.
Để rồi là xử lý các trường hợp vi phạm lấn chiếm đất rừng và sau đó là vận động người dân chúng ta trồng rừng gỗ lớn và trồng cây bản địa.
Riêng huyện Tuyên Hóa chúng tôi thì đã có là ban hành một cái đề án về là trồng cây bản địa và trồng rừng gỗ lớn này.
Từ năm 2021 đến nay, chỉ tính riêng nguồn xã hội hóa trồng rừng từ VA, Quảng Bình đã xây dựng được 106 mô hình trồng rừng bằng cây bản địa với độ che phủ trên 240 ha.
Toàn bộ cây giống, phân bón đều được cho tặng và thêm một khoản tiền chăm sóc trong 3 năm.
Đến thời điểm hiện tại, toàn bộ cây đều xanh tốt, đảm bảo đúng mật độ.
Đây là thành quả của hàng ngàn lượt đóng góp của các cá nhân, tổ chức hỗ trợ người dân trồng rừng. Cũng có phần vất vả vì hơn lâu ăn hơn, nhưng mà nếu mình tính kinh tế lâu dài vì là để cho môi trường hơn.
Bị đất bị xói mòn á. Với tổng kinh phí là hơn 9.400 tỷ, trong đó có 4.001 tỷ là nguồn từ xã hội hóa.
Từ các cái công ty, các cái doanh nghiệp, các tổ chức, các cái cả trong nước, nước ngoài và đặc biệt là cái sự vào cuộc của các cái doanh nghiệp.
Có thể nói công ty Va là một trong những cái điển hình tham gia tích cực và tôi cho là đánh giá rất cao cái kết quả đạt được.
Tỉnh Quảng Bình đề ra mục tiêu đến năm 2025 trồng 100.000 hecta vùng rừng trồng nguyên liệu.
Trong đó, diện tích rừng gỗ lớn và cây bản địa là 16.200 ha, trong đó tập trung phục hồi rừng đầu nguồn.
Để đạt được mục tiêu này, thời gian vừa qua, Quảng Bình đã huy động nhiều nguồn lực để hỗ trợ người dân.
Đồng thời từng bước hướng bà con lồng ghép các dự án phát triển các loài cây lâm nghiệp lâu năm với các loại cây đa mục tiêu, ngắn ngày nhằm tạo sinh kế bền vững.
Rau quả đang trở thành một điểm sáng trong xuất khẩu của nước ta khi quý 1 vừa qua.
Kim ngạch xuất khẩu rau quả của Việt Nam đạt 1,25 tỷ đô la Mỹ, tăng 27% so với cùng kỳ năm 2023.
Đây là lần đầu tiên xuất khẩu rau quả của Việt Nam đạt và vượt 1 tỷ đô la Mỹ ngay trong quý đầu tiên của năm.
Đóng góp vào thành tích này là quả sầu riêng được đánh giá là trái cây tỷ đô với hơn 90% xuất khẩu qua Trung Quốc.
Hiện là thời điểm vàng của các doanh nghiệp Việt Nam bởi chỉ Việt Nam có sản phẩm sầu riêng trái vụ, nhờ thế giá cao gấp 2 lần bình thường.
Việt Nam lần đầu vượt Thái Lan về xuất khẩu sầu riêng sang Trung Quốc, thêm vào đó các thủ tục xuất khẩu được cải thiện, giúp doanh nghiệp thuận lợi hơn.
Cùng với sầu riêng, các nông sản khác như xoài, dưa hấu, mít được thông quan nhanh chóng.
Theo các chuyên gia, trong 3 quý còn lại, các doanh nghiệp vẫn phải nỗ lực nhiều hơn nữa, cải cách thủ tục, giảm chi phí hạ tầng, hỗ trợ tối đa cho doanh nghiệp thì mới có thể đạt mục tiêu cả năm xuất khẩu rau quả đạt hơn 6 tỷ đô la Mỹ.
Một tuần nữa là đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Thống kê tình hình đặt chỗ của Cục Hàng không Việt Nam trên các đường bay từ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đến các điểm du lịch nổi tiếng cho thấy.
Trong ngày nghỉ đầu tiên ngày 27 tháng 4 và ngày kết thúc kỳ nghỉ ngày 1 tháng 5, tỷ lệ đặt chỗ trên các đường bay từ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đến các địa phương phần lớn đạt trên 75%.
Trong đó một số đường bay đã đạt từ 90 đến 100% tỷ lệ đặt chỗ như từ Hà Nội đi Huế, Quy Nhơn, Quảng Bình, Nha Trang, Tuy Hòa, Điện Biên, từ Thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt, Tuy Hòa, Phú Quốc, Điện Biên.
Đây là các đường bay nằm trong nhóm có tỷ lệ đặt chỗ cao xuyên suốt cả kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 và dự báo tiếp tục căng thẳng.
Trong những ngày kế tiếp. Chiều ngược lại, trên các đường bay từ địa phương đến Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ đặt chỗ vào giai đoạn đầu kỳ nghỉ lễ chỉ ở mức trung.
trong đó một số đường bay giữa kỷ nghỉ là hai mươi chín tháng bốn tỷ lệ đặt chỗ chưa tăng nhiều phần lớn chỉ giao động ở mức ba mươi năm mươi
Tháng 4, tức một ngày trước và sau ngày nghỉ đầu tiên, tỷ lệ đặt chỗ có xu hướng tăng. Ngày giữa kỳ nghỉ là 29 tháng 4, tỷ lệ đặt chỗ chưa tăng nhiều, phần lớn chỉ dao động ở mức 30 đến 50%. Hành khách vẫn có nhiều lựa chọn di chuyển bằng máy bay với mức giá phù hợp trong ngày này.
Năm nay nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 5 ngày, nên đến thời điểm hiện tại, gần như các công ty lữ hành đã tung ra rất nhiều những tour du lịch để đáp ứng nhu cầu vui chơi du lịch của mọi người.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại thì gần như khách lựa chọn tour du lịch nước ngoài.
Và tour đường bộ chiếm đa số. Một trong những nguyên nhân dẫn đến lựa chọn này là do giá vé máy bay trong nước đang tăng nóng.
Theo ghi nhận, tại các công ty lữ hành, đến thời điểm hiện tại đã có nhiều khách hàng quan tâm và đăng ký tour cho kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5.
Tour đi nước ngoài đang chiếm tỷ lệ nhiều hơn các tour du lịch trong nước. Do vào mùa này vẫn là mùa hoa đẹp ở các nước như Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Trung Quốc.
Bên cạnh đó, do giá vé máy bay trong nước những tháng gần đây tăng cao đột biến.
Lựa chọn tour nước ngoài giá rẻ được nhiều người quan tâm. Mọi người vẫn thích cái tour du lịch Thái Lan, thế nên là mình muốn tìm kiếm các cái bên lữ hành để tư vấn xem là chi phí và bên tour du lịch Thái Lan thì giá bao nhiêu, như có hợp lý hay không thì mình chọn. Sắp tới là công ty cũng có cho nghỉ phép là 5 ngày, đó là một ngày nghỉ khá là dài đối với thị trường.
Du lịch thì hiện nay tôi thấy là bắt đầu khá là sôi động và các dịch vụ cũng khá là mới mẻ.
Nên là tôi cũng đang có xu hướng là đang tìm những địa điểm du lịch gần, đặc biệt là gần Hà Nội.
Về đi xa thì về vé thì tôi vẫn hơi lo ngại về giá vé sẽ cao.
Nhưng mà tuy nhiên so với các dịp ngày lễ thì giá vé sẽ cao so với ngày thường thì chắc chắn là sẽ cao rồi.
Đối với mức giá tour dịp nghỉ lễ năm nay.
Các công ty lữ hành cũng cho biết giá tour nước ngoài gần như không tăng nhiều, chỉ tăng khoảng từ 5 đến 10% so với giá ở thời điểm bình thường.
Nhưng không chênh lệch nhiều so với cùng kỳ năm 2018.
Cụ thể như tour Thái Lan 5 ngày 4 đêm chỉ khoảng 6 đến 8 triệu đồng một người.
Tour Trung Quốc đường bộ 4 ngày 3 đêm giá chỉ hơn 3 triệu đồng.
Khách thì họ đi Thái và Trung Quốc là nhiều.
Vì lý do là đơn giản là chuyện giá tương đối rẻ.
Nếu đi trong nước thì giá rất là cao.
Trong khi đi Thái thì tầm như dịp cao điểm này cũng chỉ tầm 7 và 8 triệu thôi.
Còn đi Trung Quốc thì cũng tầm, tức là tăng lên khoảng tầm 20-30% so với ngày thường.
Giá tương đối là mềm.
Thậm chí các bạn đi từ Lào Cai đi thì chỉ tầm 3 hoặc 4 triệu một người thôi.
Cho nên mà thực sự mà nói, nếu mà là tôi thì tôi cũng sẽ ưu tiên đi nước ngoài trước.
Khách du lịch lựa chọn các tour nước ngoài và tour du lịch đường bộ.
Đa phần là bởi những tour trong nước chưa đạt kỳ vọng về giá.
Như vé khứ hồi Hà Nội đi Phú Quốc, Đà Nẵng, Côn Đảo, Nha Trang.
Dịp lễ cũng khoảng 5 đến 10 triệu đồng một người.
Do đó, để kích cầu lại du lịch trong nước, cần phải có chiến dịch đồng bộ.
Ưu đãi không chỉ giá vé máy bay mà còn nhiều dịch vụ khác như nhà hàng.
Khách sạn, điểm tham quan và phương tiện vận chuyển khác.
Có như vậy, thị trường du lịch trong nước mới sôi động trở lại.